Nhằm tạo điều kiện để cán bộ công nhân viên yên tâm sản xuất gắn bó lâu dài với công ty.
Bên cạnh các chế độ chính sách, một doanh nghiệp Hàn Quốc tại khu công nghiệp Tân Thành.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã thực hiện thêm một giải pháp thiết thực.
Đó là mở nhà trẻ miễn phí dành cho con em của công nhân, người lao động ngay trong khuôn viên của công ty.
Đây là những hình ảnh quen thuộc trước cổng của công ty trách nhiệm hữu hạn Antech.
Ở khu công nghiệp Tân Thanh, thành phố Đồng Xoài suốt hơn 6 năm nay.
Từ khi có nhà trẻ, công nhân của công ty phần nào vơi đi được những vất vả và lo lắng trong việc chăm sóc con cái. Cháu đang học lớp 3 tuổi.
Nói chung là thời gian thì rất chi là tiện lợi. Sáng sớm thì tôi chở cháu đi học, lên trên đây thì các cô cho ăn, xong rồi trưa là con nghỉ ngơi, tới chiều ra ca tôi về là tôi chở con tôi về luôn. Nói chung là rất là tiện, công ty thì rất là tốt. Từ khi nhà trẻ đi vào hoạt động, đoàn viên công đoàn là người lao động rất là phấn khởi vì đã được gửi con ngay tại nơi làm việc của mình. Cho nên là giúp cho người lao động rất thuận tiện cho cái việc đưa đón con em mình.
Và được gửi con trong một cái môi trường rất là thân thiện và an toàn.
Đặc biệt là các cháu được miễn phí, học phí hầu như hoàn toàn.
Phụ huynh chỉ đóng góp thêm một phần vào bữa ăn sáng.
Trẻ mầm non của công ty trách nhiệm hữu hạn Antech là mô hình đầu tiên tại Bình Phước.
Được cán bộ công nhân viên của công ty.
Và chính quyền địa phương hoan nghênh, đánh giá cao.
Đây là mô hình hiệu quả, thiết thực, thể hiện rõ trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp khi đầu tư vào Việt Nam.